Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tới dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng các bộ ngành trung ương.
Sau 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Các cấp, các ngành, đông đảo doanh nghiệp cùng tầng lớp nhân dân đã hưởng ứng và thi đua.
Nhiều thương hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao chiếm thị phần khá lớn trong hệ thống phân phối.
Trên 90% tại hệ thống siêu thị trong nước, từ 68 đến 95% tại các siêu thị nước ngoài tại Việt Nam.
Tại các chợ truyền thống và cửa hàng tiện lợi.
Qua đó đã góp phần thiết thực khẳng định năng lực sản xuất, kinh doanh phân phối của các doanh nghiệp.
Doanh nhân Việt Nam phát huy lòng yêu nước, tinh thần đoàn kết, chung sức chung lòng.
Của các tầng lớp nhân dân trước những khó khăn thách thức của đất nước.
Góp phần huy động nội lực trong nước để thực hiện nhiệm vụ ổn định kinh tế vĩ mô.
bảo đảm an sinh xã hội và tăng trưởng bền vững. Kết quả đạt được trong 10 năm qua đã khẳng định cuộc vận động người Việt.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam là một chủ trương đúng, có ý nghĩa sâu sắc, góp phần làm chuyển biến nhận thức của cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể các cấp, các doanh nghiệp và người tiêu dùng về sản xuất và tiêu dùng hàng hóa Việt Nam, tạo nên diện mạo mới về hàng Việt trên thị trường, khẳng định sự vươn lên của doanh nghiệp Việt Nam, phát huy được nguồn nội lực to lớn, góp phần thúc đẩy sản xuất, ổn định nền kinh tế trong nước. Trong thời gian tới, hội nhập quốc tế của nước ta ngày càng sâu rộng.
Cạnh tranh hàng hóa dịch vụ trên thị trường trong nước ngày càng phức tạp hơn.
Nhất là khi Việt Nam đã ký kết các thỏa thuận hiệp định đa phương, song phương.
Đây vừa là cơ hội nhưng cũng vừa là thách thức, tạo sức ép cạnh tranh lớn về sản xuất, thương mại.
Trong khi đó, việc triển khai cuộc vận động vẫn còn một số khó khăn và hạn chế.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị.
Người Việt Nam dùng hàng Việt Nam là thể hiện lòng yêu nước, là nét đẹp trong văn hóa tiêu dùng.
Mỗi gia đình, mỗi cá nhân đều có ý thức trách nhiệm và hành động thiết thực tham gia cuộc vận động này.
Tiếp tục nghiên cứu xây dựng sớm hoàn thiện các cơ chế chính sách cải thiện môi trường sản xuất kinh doanh.
Quan tâm hỗ trợ các doanh nghiệp, người sản xuất tháo gỡ khó khăn.
Tập trung kết nối cung cầu, đẩy mạnh liên kết giữa nhà sản xuất, nhà phân phối, người tiêu dùng.
Nhà nước hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng thương hiệu sản xuất và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Quan tâm khuyến khích thị trường trong nước phát triển lành mạnh, tăng cơ hội để người tiêu dùng tiếp cận hàng Việt Nam.
Qua 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Kinh tế của đất nước đã có nhiều bước phát triển về quy mô, trình độ lực lượng sản xuất.
Nâng cao sức cạnh tranh của hàng hóa, tăng quy mô cung cầu của nền kinh tế và đẩy mạnh xuất khẩu.
Qua đó chất lượng sản phẩm hàng hóa của Việt Nam ngày một cao hơn.
Nhiều sản phẩm đã có sức cạnh tranh trên thị trường nội địa, được nhiều người tiêu dùng mua sắm và sử dụng.
Một số sản phẩm đã tạo được uy tín trên thị trường quốc tế.